Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị khán giả, những năm gần đây, mối quan hệ song phương Việt Nam Haiti đang phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Hai nước luôn tích cực và tăng cường hơn nữa sự hợp tác và ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.
Nhất là tại Liên Hiệp Quốc, WTO và phong trào không liên kết. The bilateral relationship between Vietnam and
Has seen positive strides in all areas. The two countries have actively promoted their cooperation and mutual support at international organizations and multilateral forums, particularly at the United Nations, the WTO and the Non-Aligned Movement. Để hiểu rõ hơn về mối quan hệ giữa hai quốc gia trong giai đoạn hiện nay, cũng như ấn tượng của những người tham gia hoạt động ngoại giao tại Việt Nam đối với đất nước và con người Việt Nam.
Xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với Đại sứ John Leslie Bino, Đại sứ nước Cộng hòa Haiti tại Việt Nam trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam, quý vị khán giả sẽ đến với một câu chuyện của người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc trong tiểu mục Chuyện xa xứ. Following Vietnam Stories, the Far From Home section will present you with the story of a Vietnamese citizen.
Như thường lệ sẽ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà.
Với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình.
Trước tiên xin được mời quý vị khán giả đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Nhận lời mời của Phó Thủ tướng Bộ.
Trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Michael Pompeo đã chính thức thăm Việt Nam từ ngày 8 đến ngày 9 tháng 7.
Đây là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của Ngoại trưởng Michael Pompeo kể từ khi nhậm chức và Việt Nam cũng là nước đầu tiên Ngoại trưởng Michael Pompeo thăm trong khu vực Đông Nam Á.
Trong chuyến thăm, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Michael Pompeo đã có cuộc gặp gỡ với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Ngoại trưởng Michael Pompeo khẳng định Hoa Kỳ luôn.
Trọng và mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác toàn diện với Việt Nam và sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam khắc phục hậu quả chiến tranh.
Ủng hộ vai trò trung tâm ASEAN tại khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương, ủng hộ tự do hàng hải và giải quyết hòa bình các tranh chấp và bất đồng trên Biển Đông trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Chuyến thăm của Ngoại trưởng Hoa Kỳ lần này diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ đang phát triển trên nhiều mặt.
Hợp tác kinh tế thương mại tiếp tục đà tăng trưởng, kim ngạch thương mại song phương năm 2017 đạt 51 tỷ đô la Mỹ, hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác có những bước phát triển mới.
Sáng 13 tháng 7 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự diễn đàn cấp cao và triển lãm quốc tế về công nghiệp 4.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương và hơn 2.000 đại biểu.
Gồm các đại sứ, đại diện các tổ chức quốc tế, các chuyên gia hàng đầu thế giới và các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Diễn đàn cấp cao và triển lãm quốc tế về công nghiệp 4.0 là sự kiện quốc tế có quy mô lớn gồm diễn đàn cấp cao do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì.
Năm hội thảo quốc tế theo chuyên đề và hoạt động triển lãm công nghệ.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4 bùng nổ, tác động đến nhiều quốc gia như hiện nay.
Chính phủ các nước đang hết sức quan tâm và đã chủ động ban hành các chiến lược phát triển 4.0 cho riêng mình.
Tuy nhiên, cuộc cách mạng này cũng đặt ra nhiều thách thức với chính phủ và doanh nghiệp các nước, đặc biệt là đối với những nước đang phát triển như Việt Nam.
Chiều ngày 9 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp thường trực Chính phủ về chủ trương đăng cai tổ chức SEA Games 31.
Và Đại hội Thể thao Đông Nam Á dành cho người khuyết tật Paragame lần thứ 11 vào năm hai nghìn.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhất trí giao Hà Nội chủ trì tổ chức sự kiện này.
Đồng thời nhấn mạnh tinh thần tổ chức an toàn, tiết kiệm, tạo được dấu ấn.
Thủ tướng đề nghị Hà Nội tiếp tục hoàn thiện cơ sở vật chất, có phương án chi tiết để triển khai, xã hội hóa nguồn lực tối đa.
Theo báo cáo của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, thời gian tổ chức SEA Games 31 sẽ vào khoảng 17 ngày và Paragame vào khoảng 11 ngày từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2021.
Tính đến năm 2019, SEA Games sẽ được tổ chức tròn 30 lần, trong đó Thái Lan và Malaysia mỗi nước đã tổ chức 6 lần.
Singapore, Indonesia, Philippines mỗi nước đã tổ chức 4 lần, Myanmar tổ chức 3 lần, Brunei, Việt Nam, Lào mỗi nước đã tổ chức một lần.
Ngày 11 tháng 7, tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã có buổi tiếp đoàn nữ nghị sĩ Quốc hội Nhật Bản.
Do hạ nghị sĩ Tsuchiya Shinako, trưởng ban vì sự phát triển phụ nữ của Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản làm trưởng đoàn.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao chuyến thăm làm việc tại Việt Nam lần này của đoàn.
Khẳng định Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ và đánh giá cao quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam, Nhật Bản đang phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất.
Mong muốn thời gian tới, các nữ nghị sĩ Nhật Bản sẽ ủng hộ và tạo điều kiện qua việc xây dựng, ban hành các chính sách pháp luật phù hợp.
Để hai nước thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là lĩnh vực khoa học, công nghệ cao và nông nghiệp công nghệ cao.
Tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi tiếp ngài Juan Carlos Vali Ralex, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Argentina tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ bày tỏ sự vui mừng khi nhận thấy mối quan hệ giữa Việt Nam và Argentina ngày càng tiếp tục phát triển.
Quan hệ chính trị được tăng cường và tin cậy thông qua cuộc trao đổi đoàn.
Tiếp xúc song phương bên lề các hội nghị quốc tế.
Trong chuyến thăm sắp tới đến Argentina, Phó Chủ tịch Quốc hội bày tỏ sự tin tưởng mối quan hệ hai nước sẽ ngày càng được củng cố và phát triển hơn nữa.
Về phần mình, ngài đại sứ đặc mệnh toàn quyền Argentina tại Việt Nam Juan Carlos Valiralek khẳng định.
Argentina mong muốn sẽ thúc đẩy nhiều hơn nữa các hợp tác trên lĩnh vực thương mại, đầu tư với Việt Nam trong tương lai nhằm tăng cường mối quan hệ tốt đẹp hơn nữa giữa hai bên.

Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với Đại sứ John Leslie Bino, Đại sứ nước Cộng hòa Haiti tại Việt Nam trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
You've just watched the highlights of the past week. Now we'd like to introduce you to Ambassador Jean-Leslie Benoit, the Haiti ambassador to Vietnam, in the Vietnam Stories section. Đại sứ Jean Leslie Benoit từng là giám đốc tài chính, giám đốc tác nghiệp, quản lý, phân tích tài chính cấp cao của công ty tư nhân tại Hoa Kỳ.
Từ năm 1998 đến năm 2010 và là nhà quản lý và sản xuất âm nhạc tại Hoa Kỳ.
Hiện ông đang là đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Haiti tại Việt Nam, đồng thời là đặc phái viên khu vực ASEAN, nguyên chủ tịch nhóm các đại sứ quán, phái đoàn và tổ chức Pháp ngữ tại Việt Nam.
Phó trưởng đại diện nước Cộng hòa Haiti tại Tây Ban Nha, Giám đốc hành chính National Palace của chính phủ Haiti.
Firstly, on behalf of Nhân Dân Television, we would like to say thank you that you save your time for us today.
cảm ơn các bạn rất nhiều cảm ơn các bạn và các bạn khán giả của nenzen tv
rất vui được ở đây và tất nhiên tôi không thích lắng nghe lời nói với các bạn và các khán giả và các bài học sinh ở đây với chúng tôi
thì hội quốc hải tiên là một tên tên tự nhiên cho người việt nam vậy thì các bạn có thể giới thiệu một điều về các nước của các bạn không
vâng điều đó đúng chúng tôi ở một nơi rất xa chúng tôi ở một đất nước cô rịa

Including the music, including the food. And right now, you do have
Small little community, thanks to.
Group in Haiti. Do you think that?
You have special connection when you become the ambassador.

vì vậy khi tôi ở đây
Personally, even for my family, because like I said before, we feel very much at home here.
để làm việc với một số giáo viên việt nam
Makes it easy for us to adapt because.
để gọi một bài hát về việt nam
bài hát này là một trong những bài hát
Be here. As the ambassador of Haiti to Vietnam, how
chúng tôi đã có rất nhiều kỷ niệm tuyệt vời ở đây
một trong những điều mà tôi có thể nói là

chúng tôi cảm thấy rất yên ổn và yên ổn ở đây
tôi có thể nói rằng
To bring together the agriculture side because Vietnam is one of the.

Myself, I work a lot with the culture.
But I'm looking forward in the next year or so to really improve the relationship.
Comes to trade. As I know that you are a musician. Yes. So do you find any

và nó đã xảy ra
Everyone who understands that, wait, you were in the music.
Industry, and then now you're ambassador. Well, I
tôi có một đứa con trai của tôi
đứa gái của hắn đã là việt nam
và hắn đã nói với tôi
bố bạn sẽ đi tôi sẽ ở đây
tôi nói ồ được rồi
To them, and that's how you can bring the two countries together.
hắn nói việt nam một chút hắn đang bắt đầu
Japanese or Korean.
Or Russian, it doesn't matter. As an ambassador,
Your role is to adapt.
And become one with the people, the posting that.
You're at. So as a musician.
I do the same thing.

This is actually an easier job for me.
Than anything else. Have you ever tried to write a song about Vietnam? I
Haven't written one yet about Vietnam, but I.
Have to say yes, I am a composer.
Musician, and producer. I've written.
Many songs. I actually was in the music.
Prior to becoming an.
So while I'm here, I'm hoping that I get.
khi tôi nói về việt nam là
I'm looking forward to doing that. To already write a.
For Vietnam. What will
Be the most thing that you will.
Remember when you leave Vietnam? Well.
chúng ta phải nói về chuyện đó
vì trong khu vực trong

I have to even admit that I would love to stay here much longer and as long as I can keep.
Extending it if that's.
một trong những đất nước tỉnh bình nhất

Family, my kids. I have.
One of my sons, his girlfriend.
trí thức rất tuyệt vời
vì việt nam là một trong những đất nước
tỉnh bình nhất trong thế giới
Vietnam, I found that I was able to do that. The people appreciate and.
chúng ta cũng có thể nhận thêm
What you are going to introduce? The easiest.
Thing for me to talk about when I talk about.

A land of stability. You know.
To talk about that because in the
Context of what's going on.
Different countries. Vietnam is.
Of the most peaceful, one of the most growing economic.
Economically.
tôi không biết anh là một trường hợp trước
Is amazing. I try to have Vietnamese food at least 2, 3 times a week. Thank you for your
Sharing. We also have the participation of the
Many university in Hanoi. Certainly, they have.
Some question for you. Okay. Are you ready? Yes. Is there any
Question for the ambassador, the Republic of Haiti. You please. Hello, my name is

Chess University in Hanoi. Today I have some question for.
You were a singer before, so can you
Please sing a song now. Wow. We are waiting. Oh my.
God. How did you know that I sing also?
You? I read in the internet. Ah, okay.
I'm gonna try to sing today. My.

Please you and the audience.
When I hear OT.
My one solution is my dream.
'Cause she stays strong. Yeah. She is always in my corner, right here.
I want her. All these other girls.
Pretty, but I'm empty.
When you're gone.
And they say, do you need me? Do you think I'm pretty?
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Và tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ.
Paul Smart hiện là bếp trưởng của khách sạn Sofitel Legend.
Metropole Hà Nội thuộc tập.
xin mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục chuyện xa xứ
Được đến với các nông trại của người dân.
quý vị vừa theo dõi tiểu mục chuyện xa xứ
quý vị vừa theo dõi tiểu mục chuyện xa xứ
quý vị vừa theo dõi tiểu mục chuyện xa xứ
Really enjoy Vietnam and enjoy Hanoi.
Không chỉ là một đầu bếp tài năng, chú trọng tới việc chế biến, đa dạng hóa các món ăn ngon và hấp dẫn.
Anh Paul Smart còn là một thành viên tích cực của đơn vị trong việc tìm tòi, sáng tạo và thực hiện các phương thức tiết kiệm, hạn chế lãng phí thực phẩm.
Hiện nay, anh và các đồng nghiệp, đối tác.
Đang thực hiện phương thức ghi nhận số thực phẩm bị lãng phí hàng ngày để từ đó cắt giảm chất thải thực phẩm.
Hạn chế việc chế biến quá nhiều thức ăn, đồng thời sử dụng các kết quả phân tích để điều hành hoạt động trong bếp một cách hiệu quả hơn.
Nhờ vậy mà trong thời gian qua, kết quả kinh doanh của đơn vị anh đã có những thay đổi đáng kể.
Giúp tiết kiệm một số lượng không nhỏ các thực phẩm dư thừa trên cả phương diện chi phí và tác động đối với môi trường tại Việt Nam.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Và khám phá về Hà Nội, về Việt Nam, anh Paul Smart càng ngạc nhiên về cách mà Việt Nam có thể theo kịp với các nước trên thế giới.
Anh bảo, Hà Nội là một trong những nơi có sự phát triển rất nhanh chóng và có lẽ nhiều người chưa khám phá hết những tiềm năng ở đây.
Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung có rất nhiều câu chuyện lịch sử để học hỏi, kế thừa và để hướng tới một tương lai tươi sáng.
Cũng chính bằng những suy nghĩ đó mà anh luôn mong muốn có thể giới thiệu về Việt Nam nhiều hơn.
Và không chỉ giới thiệu tới gia đình, người thân mà cả với những bạn bè quốc tế khác.
vừa rồi là câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa tổ quốc
và ngay sau đây tiểu mục nhắn gửi quê nhà sẽ là lời nhắn gửi của những người con ở xa tổ quốc gửi về cho người thân và gia đình